Đối với nhiều thế hệ người dân Việt Nam, Đại tá anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân La Văn Cầu đã trở thành huyền thoại bởi tinh thần dũng cảm trong chiến đấu.
Trở về với cuộc sống đời thường đã lâu và ở độ tuổi xưa nay hiếm, nhưng ông vẫn phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ.
Bên cạnh nhiều phần thưởng cao quý được Đảng, Nhà nước tặng thưởng trong quá trình chiến đấu và công tác.
Mới đây, Đại tá La Văn Cầu đã vinh dự được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trao tặng danh hiệu Công dân thủ đô ưu tú.
Tại hội nghị biểu dương những tấm gương điển hình tiên tiến người tốt, việc tốt tiêu biểu và vinh danh 10 công dân thủ đô ưu tú năm 2000.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân La Văn Cầu là một trong 10 số cá nhân được tặng thưởng danh hiệu Công dân thủ đô ưu tú.
Để xứng đáng với tấm lòng tin yêu của Đảng, nhân dân, ông luôn giữ vững bản chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Tích cực góp phần xây dựng thủ đô Hà Nội luôn xanh, sạch, đẹp.
Được biết đến qua sách giáo khoa.
Hay những câu chuyện kể, nay được ông tiếp chuyện tại nhà riêng trong con ngõ nhỏ trên đường Tây Sơn, quận Đống Đa, Hà Nội.
Phóng viên truyền hình nhân dân càng cảm nhận được tinh thần, ý chí của đại tá, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân La Văn Cầu.
Mang trong mình nhiều vết thương nặng bởi chiến tranh, nhưng mỗi khi nhắc lại những kỷ niệm về các trận đánh lịch sử.
Lời kể của Đại tá La Văn Cầu vẫn toát lên sự mạnh khỏe và nhanh nhẹn lạ kỳ.
Mới hỏi đồng chí La Văn Cầu đâu?
Và có tôi đã đến lúc tổ đồng chí làm nhiệm vụ lên phá lô cốt mẹ, lô cốt lớn nhất để cho bộ đội ta tiến lên.
Tôi ôm quả bộc phá 12 kg cùng với đồng đội. Vừa mới lên một cái thì đã hai đồng chí đã hy sinh rồi.
May quá, súng đạn nó là không trúng vào cuộc phá. Thế là còn ba, tôi cũng cho hai đồng chí lên, cũng hai đồng chí cũng bị thương.
Bắt đầu lên tôi thì tôi cũng bị thương. Đến giữa đường thì tôi bị hai viên, một viên vào cổ tay, lủng lẳng.
Một viên vào má.
Mất một đấy.
Nhưng mà lúc đó đau nhất là cổ tay. Tôi tranh thủ lúc còn sống, còn sức xông lên để hoàn thành nhiệm vụ.
Tôi nhờ đồng chí Nông Văn Pheo, tiểu đội trưởng là chặt giúp cổ tay.
Thì đồng chí có cái lưới lê của Nhật mà cái chiến dịch Việt Quế năm 49 ấy, chúng tôi cướp được.
Đồng chí biết tôi là gia đình con một, để đồng chí khác làm.
Tôi bảo không, chí đã quyết thì bây giờ lòng không thấy rồi.
Nhờ đồng chí giúp tôi.
Thế đồng chí bảo ừ, thế chuẩn bị nhá.
Tôi ừ chưa kịp vì đồng chí.
Phập một cái thì cổ tay tôi văng đi.
Mà tôi nó bị choáng váng ấy.
Nhưng mà nghiến răng chịu.
Thế là tôi ôm quả mộc hoa lên.
Tôi lên rất nhanh và đến nơi một cái.
Thì tôi đặt quả bộc phá vào lỗ châu mai.
Theo nguyên lý là có hai kíp.
Kíp thứ nhất không nổ thì giờ kíp thứ hai.
Tôi sướng quá, tôi giặt hai kíp nồi chè một lúc.
Soạt một cái, tôi quay lưng về phía bộc phá.
Tôi chạy xuống, không biết là được bao nhiêu mét nữa.
Thế quả một khóa 12 kg T T.
Nổ rất sướng và sức nảy của quả pháo văng tôi đi một đoạn rất xa.
Và tôi nằm úp mặt xuống đất.
Khi mà tỉnh dậy một cái, nghe tiếng súng, rồi nghe tiếng đồng đội.
Các đồng chí ơi, tiến lên, tiến lên.
Trả thù chúng tôi với, trả thù chúng tôi với.
Thế rồi thì tôi mới biết ý thức là mình ở mặt trận.
Cuộc đời của anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân La Văn Cầu.
Phần lớn là phục vụ quân đội, phục vụ Tổ quốc.
Ở công việc nào, ông luôn chú trọng khắc phục mọi khó khăn.
Phát huy tốt tinh thần trách nhiệm, có ý thức tổ chức kỷ luật.
Ý chí chiến đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng câu chuyện về đại tá anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân La Văn Cầu.
Gan dạ trong chiến đấu, luôn sống có ích và giản dị giữa đời thường.
Sẽ mãi là tấm gương sáng có ý nghĩa giáo dục với thế hệ trẻ hôm nay.